Đảng bộ huyện Con Plong, tỉnh Con Tum đã tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện khóa 17, nhiệm kỳ 2020.
Dự đại hội có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương cùng 168 đại biểu đại diện cho đảng viên trong toàn Đảng bộ huyện.
Đại hội đề ra mục tiêu từ năm 2020-2025 đưa huyện Con Plong trở thành vùng sản xuất cây dược liệu lớn nhất tỉnh Kon Tum.
Tập trung thực hiện đồn điền đổi thửa, phát triển ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất quy mô đến năm 2025 khoảng 1.200 ha.
Thu nhập bình quân trên đầu người đạt 50 triệu đồng, tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống còn 7%.
Thu hút đầu tư phát triển du lịch gắn với bảo vệ môi trường, cảnh quan thiên nhiên và hệ sinh thái rừng.
Thúc đẩy thu hút khách du lịch trong và ngoài nước đến với khu du lịch quốc gia Măng Đen là 1.300.000 lượt khách.